Cũng như chúng tôi, toàn thể bệnh nhân ở đây đều rất trân trọng, biết ơn và tri ân sâu sắc đến đội ngũ bác sĩ.
Điều dưỡng, nhân viên và ban lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức.
Xin gửi tới tập thể Bệnh viện Việt Đức ngàn lời cảm ơn và sự trân quý sâu sắc từ nơi trái tim.
Kính chúc các anh chị thật nhiều sức khỏe và vững bước trên chặng đường sắp tới.
Và ngày hôm nay, 27 tháng 2, nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Khi chúng ta vẫn đang trong cuộc chiến chống Covid-19.
Thì những người chiến sĩ áo trắng vẫn luôn là thế.
Đứng trước sự an nguy về sức khỏe, tính mạng của người dân, của cộng đồng.
Họ luôn hết lòng cống hiến, hy sinh với tinh thần trách nhiệm cao nhất của mình.
Hãy chia sẻ và gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến đội ngũ bác sĩ và nhân viên y tế.
Sức khỏe, tinh thần lạc quan trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong giai đoạn đầu mở cửa tái thiết sau đại dịch.
Hồng Kông Trung Quốc đã gặp phải không ít trở ngại do dịch COVID-19 gây ra.
Trong ngày 25 tháng 2, đặc khu hành chính này của Trung Quốc đã ghi nhận trên 10.000 ca mắc COVID-19 mới.
Và đây là lần đầu tiên thành phố này thông báo số ca mắc bệnh mới ở mức 5 con số.
Trong bối cảnh số ca mắc tăng cao nhưng phần lớn là không có triệu chứng.
Hoặc là có triệu chứng nhẹ chưa thật sự cần thiết được vận chuyển khẩn cấp.
Trong khi số lượng xe cấp cứu đang được huy động ở mức cao nhất.
Để phục vụ các bệnh nhân COVID-19 thể nặng.
Cơ quan y tế Hồng Kông Trung Quốc đã triển khai dịch vụ taxi chống dịch bệnh.
Dành riêng cho bệnh nhân COVID-19 tại Hồng Kông.
Nhằm cung cấp sự hỗ trợ đầy đủ nhất cho người dân trong tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 2, hơn 300 taxi tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Đã được triển khai cho dự án dịch vụ taxi chống dịch bệnh.
Những chiếc taxi này sẽ cung cấp dịch vụ vận tải miễn phí cho các bệnh nhân.
Có triệu chứng bệnh ở mức nhẹ.
Để đi từ nhà tới các phòng khám được chỉ định.
Theo Cục Vận tải Nhà ở Hồng Kông.
Trong tương lai, số lượng taxi sẽ được điều chỉnh theo nhu cầu thực tế.
Người bệnh nên đến các cơ sở y tế được chỉ định bằng loại taxi riêng biệt. 希望 大家 攞 個心 出 嚟 啦， 一 就係。
Chính quyền thành phố sẽ hướng dẫn các biện pháp phòng tránh COVID-19.
Cho các đơn vị vận hành và lái xe tham gia chương trình.
Trong những ngày qua, Hồng Kông tiếp tục ghi nhận nhiều trường hợp tử vong.
Là người già và trẻ nhỏ.
Chỉ một trong số đó đã tiêm ít nhất một mũi hoặc hai mũi vaccine.
Ngoài ra, cơ quan quản lý bệnh viện cũng cho biết.
Có khoảng 400 đến 500 trẻ mắc COVID-19 được đưa đến các bệnh viện.
Con số lớn nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở khu hành chính này.
Vượt quá khả năng tiếp nhận của các bệnh viện.
Nhằm tránh chồng chéo nguồn lực và sớm phát hiện ca bệnh.
Cơ quan quản lý bệnh viện Hồng Kông đã chọn 7 bệnh viện chỉ định.
Chuyên chuẩn đoán và điều trị cho những bệnh nhân.
Có triệu chứng COVID-19 nhẹ trong khi chờ nhập viện.
Bệnh nhân sẽ được chuyên trở miễn phí đến các cơ sở y tế nói trên.
Bằng xe taxi đã được chỉ định.
Do đó, đội ngũ taxi chống dịch bệnh trở thành một mắt xích quan trọng.
Trong kế hoạch ứng phó tổng thể với dịch COVID-19 của chính quyền Hồng Kông.
Đội xe chuyên biệt sẽ chỉ vận chuyển những người đã đặt hẹn.
Tại các bệnh viện có trong danh sách, không chở các hành khách khác.
Trên thân xe taxi sẽ có dán logo để phân biệt.
Xe taxi chuyên biệt sẽ cung cấp dịch vụ từ 9 giờ sáng đến 6 giờ tối.
Các ngày trong tuần.
Lái xe buộc phải mặc đồ bảo hộ và khử trùng toàn nội thất.
Bên trong xe trước khi bắt đầu và sau mỗi chuyến.
Lái xe taxi trong dự án này cũng phải thực hiện xét nghiệm kháng nguyên.
Nhanh hàng ngày và chỉ những người có kết quả âm tính mới được đi làm.
Để tránh nguy cơ lây nhiễm, hành khách bắt buộc phải ngồi phía sau.
Tránh tiếp xúc với lái xe trong khi mở tất cả các cửa sổ ô tô.
Để không khí luôn lưu thông.
Tôi đã chuẩn bị kỹ các biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Và cũng chuẩn bị sẵn tinh thần cho công việc này.
Tôi đã tiêm chủng và được gia đình ủng hộ.
Tôi còn chuẩn bị một chỗ ở riêng để tránh xa gia đình trong vài ngày.
Bên cạnh đó, các lái xe tham gia chương trình đều được hưởng 3.000 đô la Hồng Kông mỗi ngày.
Làm việc liên tục 7 ngày một tuần cho đến khi thay đổi lịch mới.
Khoản phúc lợi hấp dẫn này là một sự đền bù xứng đáng cho công sức lao động mạo hiểm.
Và cũng đóng vai trò sống còn cho những người hành nghề tài xế.
Trong bối cảnh kinh tế lao đao.
Tôi đã đăng ký tham gia vì khoản lương thực sự hấp dẫn.
Trước đây nhờ chăm chỉ lao động, thu nhập của tôi khá ổn định.
Tuy nhiên, nó đã giảm đáng kể từ khi người dân không còn dám đi taxi do sợ lây nhiễm COVID-19.
Giờ đây khoản tiền này sẽ giúp tôi chu cấp cho gia đình.
Ông Kwok Ying cho biết, nửa cuối năm ngoái khi dịch bệnh giảm bớt.
Thu nhập hàng tháng của ông lên tới 20.000 đô la Hồng Kông, khoảng 2.600 đô la Mỹ.
Nhưng nay đã giảm xuống còn khoảng 4.000 đô la Hồng Kông khi đợt dịch thứ năm bùng phát.
Mặc dù vậy, người tài xế già cho biết, đối với ông cũng như các lái xe khác.
Tiền không phải động lực số 1 để ông làm công việc này.
Mong muốn đại dịch sớm kết thúc và tình yêu thương đồng loại.
Mới là thứ cảm xúc khiến cho họ đồng ý tham dự dự án Taxi chống dịch bệnh.
Theo Liên đoàn Nhân viên Y tế Hồng Kông, số lượng ca bệnh sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Sau khi Hồng Kông triển khai xét nghiệm toàn dân vào tháng 3 tới đây.
Dự báo một thách thức lớn trước mắt cho những người chiến sĩ lái xe.
Trên mặt trận chống COVID-19 tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Luôn có sự đóng góp quan trọng của đội ngũ y tế công an nhân dân.
Dấu ấn của y tế công an được thể hiện rõ nét trong công tác khám chữa bệnh.
Trong các hoạt động nghiệp vụ đấu tranh chấn áp tội phạm, phòng chống thiên tai.
Các hoạt động cộng đồng, đặc biệt là vai trò chủ công nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Nhân kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Để hiểu rõ hơn về những nỗ lực trong nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Của lực lượng y tế công an nhân dân. Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phạm Thị Lan Anh, Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hôm nay ngày 27 tháng 2 cũng là kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Và kỷ niệm 45 năm ngày thành lập Cục Y tế.
Đơn vị cũng đã vinh dự nhận được huân chương lao động hạng 3.
Là người đứng đầu đơn vị thì đồng chí có thể chia sẻ những nỗ lực của ngành y tế công an.
Trong suốt những năm vừa qua, khi mà vừa phải hoàn thành nhiệm vụ chống dịch.
Cũng như là hoàn thành cái nhiệm vụ công tác chuyên môn ạ.
Trong thời gian vừa qua, được sự quan tâm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an, Y tế Công an Nhân dân đã được kiện toàn mạng lưới.
Từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Được sự đầu tư của bộ về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Cũng như là đào tạo nhân lực.
Y tế Công an Nhân dân cũng cùng với y tế của cả nước.
Chúng tôi vừa thực hiện công tác phòng chống dịch covid 19.
Đồng thời cũng thực hiện nhiệm vụ y tế thường xuyên.
Thứ nhất là trong công tác phòng chống dịch covid 19.
Thì y tế Công an Nhân dân cũng triển khai các hoạt động phù hợp.
Với từng giai đoạn của dịch bệnh.
Trong những giai đoạn đầu của dịch bệnh thì thực hiện tốt cái việc.
Truy vết, cách ly, khoanh vùng và dập dịch có hiệu quả.
Đối với các giai đoạn tiếp sau này thì chúng tôi cũng thực hiện tốt công tác.
Xét nghiệm rồi phân loại, phát hiện và điều trị bệnh nhân.
Theo từng mức độ, theo từng phân tầng.
Ngoài công tác phòng chống dịch Covid-19 thì y tế Công an Nhân dân.
Cũng hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
ví dụ như là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Chúng tôi vẫn thực hiện tốt công tác quản lý chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ công an, công tác khám sức khỏe.
Cũng như chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Và thực hiện công tác này thì chúng tôi cũng đòi hỏi.
Y tế Công an Nhân dân chúng tôi cũng vẫn phải nỗ lực.
Và huy động lực lượng y tế để vừa thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là vừa thực hiện công tác khám điều trị cho bệnh nhân.
Là cán bộ chiến sĩ công an cũng như là nhân dân.
Đồng thời có một số cái nhiệm vụ hết sức đặc thù của y tế công an.
Ví dụ chúng tôi cũng thực hiện tốt cái công tác chăm sóc y tế.
Đối với các đối tượng trong các cơ sở giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Đây là những đối tượng hết sức đặc thù và các đối tượng trong các trại giam.
Thì có mắc những bệnh truyền nhiễm, một số những cái bệnh dịch khác.
Đồng thời, y tế Công an Nhân dân cũng thực hiện tốt các nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ ở các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an.
Để đảm bảo sức khỏe các đồng chí trong công tác và chiến đấu.
Hiện tại thì dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Vậy thì lực lượng y tế Bộ Công an đã chuẩn bị các cái phương án.
Cũng như là trang thiết bị y tế như thế nào để sẵn sàng trong tình hình mới?
Để đưa ra những hoạt động nhằm thích ứng linh hoạt, an toàn và hiệu quả.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết 128 của Chính phủ và theo kế hoạch của Bộ Công an.
Thì y tế Công an Nhân dân trong giai đoạn này sẽ tiếp tục.
Trong công tác phòng chống dịch tập trung vào những cái nội dung thực hiện tốt cái công tác phòng dịch.
Chúng tôi sẽ thực hiện tốt cái việc kiểm soát lây nhiễm.
Kiểm soát về người ra vào trụ sở cũng như là mỗi cá nhân thực hiện tốt cái 5K.
Để thực hiện phòng chống dịch cho bản thân.
Cũng như là trong các từng cơ quan.
Đơn vị cũng như trong gia đình và cho cộng đồng.
Ngoài ra thì cũng tổ chức thực hiện theo đúng những cái hướng dẫn hiện nay.
Đối với những trường hợp là F1, chúng ta có thể hết sức là linh hoạt.
Và tổ chức thực hiện cách ly theo đúng các quy định của Bộ Y tế.
Tuy nhiên cũng phù hợp với đặc điểm tình hình của các đơn vị.
Để đảm bảo cái quân số sẵn sàng công tác cũng như là chiến đấu.
Thực hiện nhiệm vụ của từng cơ quan đơn vị.
Đối với những trường hợp điều trị cho những trường hợp bệnh nhân.
Thì cũng sẽ thực hiện theo hướng là đối với các đồng chí mà bị nhiễm bệnh.
Thì có thể là điều trị, nếu đủ điều kiện thì điều trị tại nhà.
Hoặc là đối với các trường hợp vừa không triệu chứng, mắc bệnh không triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Thì như tôi vừa nói là có thể điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện.
Hoặc điều trị tại các cơ sở dã chiến, cơ sở thu dung.
Điều trị dã chiến của Bộ Công an đã được thiết lập.
Với yêu cầu nâng cao năng lực, đổi mới phương pháp làm việc.
Nhằm đáp ứng tốt hơn nữa nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Vậy thì Cục Y tế Bộ Công an sẽ có những cái kế hoạch, phương án ra sao trong tình hình mới ạ?
Với yêu cầu của lực lượng công an đó là tiến lên chính quy tinh nhuệ và hiện đại.
Thì lực lượng y tế Công an Nhân dân cũng phải đáp ứng và cùng với toàn lực lượng công an.
Tiến lên chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới thì y tế Công an Nhân dân cũng cần phải tập trung.
Một số thực hiện triển khai một số những nội dung.
Thứ nhất đó là tiếp tục báo cáo với lãnh đạo Bộ Công an và phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ.
Để tiếp tục kiện toàn và hoàn thiện mạng lưới, tổ chức mạng lưới y tế công an nhân dân.
Từ bộ đến công an các địa phương.
Chúng tôi cũng sẽ báo cáo tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ.
Để triển khai các hoạt động chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an.
Như công tác quản lý sức khỏe, khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Đối với các bệnh viện hạng 1 cũng như là các bệnh viện khác của công an các tỉnh, thành phố.
Thì thực hiện tốt công tác ngoài công tác khám chữa bệnh.
Quản lý sức khỏe cán bộ chiến sĩ, đồng thời thực hiện tốt cái công tác chỉ đạo tuyến.
Cái nội dung nữa mà y tế Công an Nhân dân cần phải tiếp tục thực hiện đó là.
Chúng tôi sẽ tổ chức tốt cái công tác đào tạo, đào tạo lại, đào tạo nâng cao.
Chuyên sâu cho cán bộ y tế để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Cũng như triển khai tốt các kỹ thuật về y tế trong các cơ sở, các bệnh viện hạng 1.
Cũng như trong các bệnh viện của y tế công an. Trong thời gian.
Tới thì các bệnh viện đầu ngành của Bộ Công an sẽ tăng cường cái sự phối hợp liên kết.
Với các bệnh viện có uy tín lớn trong nước để tăng cường chuyển giao các kỹ thuật chuyên sâu.
Và thực hiện được các kỹ thuật chuyên sâu.
Bên cạnh các hoạt động chuyên môn thì các đơn vị của lực lượng y tế Bộ Công an.
Đã tham gia tích cực các hoạt động vì cộng đồng xã hội như là hiến máu tình nguyện.
Chăm lo sức khỏe cho những hoàn cảnh khó khăn trên mọi miền của Tổ quốc.
Đó cũng là truyền thống vì nhân dân phục vụ của các cán bộ chiến sĩ trong ngành công an.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ gì về tinh thần này ạ?
Cục Y tế cũng đã tham mưu với lãnh đạo bộ điều động nhân lực y tế.
Từ các bệnh viện hạng 1 của Bộ Công an, ví dụ như là bệnh viện 198, bệnh viện 199.
Bệnh viện 30 tháng 4, bệnh viện học cổ truyền cũng như là bệnh viện của bệnh xá của công an.
Một số đơn vị địa phương tăng cường chi viện cho các địa phương, các đơn vị trọng điểm mà đang bùng phát dịch.
Và chúng tôi cũng đã cử hàng nghìn lượt cán bộ y tế.
Các đồng chí mặc dù hoàn cảnh gia đình có những khó khăn như là con còn nhỏ, cha mẹ già.
Nhưng mà có đồng chí cũng đã gác lại tất cả những cái riêng tư, hoàn cảnh gia đình khắc phục.
Để sẵn.
các bệnh viện các công an các đơn vị địa phương tăng cường chi viện cho các đơn vị trọng điểm đang bùng phát dịch
Cơ sở y tế trong lực lượng Công an Nhân dân từ bộ tới công an các đơn vị địa phương.
Thì cũng rất tích cực tổ chức thường xuyên những hoạt động mà khám chữa bệnh tình nguyện, thiện nguyện.
Đặc biệt là đến với tận những cái nhân dân ở các vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Và qua cái khám chữa bệnh thế thì chúng tôi cũng cấp phát thuốc miễn phí.
Đồng thời cũng tư vấn, hướng dẫn cho nhân dân cách chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe cũng như là phòng chống bệnh tật.
Một lần nữa thì xin cảm ơn Thiếu tướng Phạm Thị Lan Anh đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và nhân ngày 27 tháng 2 thì cũng xin được kính chúc đồng chí sức khỏe.
Và chúc cho các cán bộ chiến sĩ cũng như là bác sĩ trong lực lượng y tế công an.
Luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.